Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến công tác tại Thừa Thiên Huế, hôm qua, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã đến dâng hương, dâng hoa tại khu lưu niệm.
Đại tướng Nguyễn Chí Thanh và thăm tặng quà một số gia đình có công với cách mạng tại xã Quảng Thọ.
Huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước khu lưu niệm Đại tướng Nguyễn Chí Thanh, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Kính cẩn thắp hương, thành kính tưởng nhớ người chiến sĩ cách mạng kiên trung.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà chính trị quân sự lỗi lạc của Đảng, quân đội.
Người con ưu tú của dân tộc Việt Nam, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc công lao đóng góp của đại tướng.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã đến thăm tặng quà các bà Nguyễn Thị Triện.
Vợ liệt sĩ, Nguyễn Thị Yên, người có công với cách mạng, Trần Thị Quýt, vợ liệt sĩ.
Cùng chú tại thôn Niêm Phò, xã Quảng Thọ.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội ân cần thăm hỏi, chia sẻ, động viên các gia đình.
Nỗ lực cố gắng vươn lên trong cuộc sống, xứng đáng là những tấm gương sáng để các thế hệ trẻ học tập và noi theo.